Tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ tuyên dương khen thưởng năm hai nghìn.
Và giao lưu điển hình tiêu biểu học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Theo đó, tuyên dương 32 tập thể cá nhân đã có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào thi đua năm 2018 và những tháng đầu năm hai nghìn một
Đây là những tấm gương đã có nhiều mô hình hay, cách làm hiệu quả.
Dịp này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cũng đã trao cờ thi đua cho 6 tập thể.
và tặng bằng khen cho hai mươi hai tập thể cá nhân